Đêm ngày 30 rạng sáng ngày 31 tháng 5, tổ công tác đặc biệt công an thành phố Lào Cai đã phát hiện 8 thanh niên có hành vi điều khiển xe mô tô vi phạm các quy định của pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong quá trình tổ chức tuần tra kiểm soát, tổ công tác đã phát hiện hai nhóm gồm 8 thanh niên từ 17 đến 20 tuổi vi phạm trật tự an toàn giao thông với các lỗi như là không đội mũ bảo hiểm.
Chở người ngồi trên xe không đội mũ bảo hiểm, không có gương chiếu hậu, không có giấy phép lái xe, không có đăng ký xe, biển kiểm soát xe bị che lấp.
Đặc biệt, có hai thanh niên trong nhóm điều khiển xe mô tô khi trong hơi thở có nồng độ cồn lần lượt là 0,185 mg trên lít khí thở và 0,309 mg trên lít khí thở.
Tổ công tác đặc biệt đã lập biên bản vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông các thanh niên trên và tạm giữ phương tiện có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định.